Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các sân bay xây dựng phương án, lên kế hoạch đón trả khách đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, các sân bay phải bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR, tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh, bố trí phòng cách ly tạm thời.
Khu vực bán vé, phòng chờ cần đảm bảo giãn cách và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Trường hợp nhân viên hãng hàng không, khách hàng có biểu hiện ho, sốt, khó thở, mệt mỏi.
Đơn vị sân bay phải bố trí cách ly, thông báo ngay cho đơn vị y tế địa phương để kịp thời xử lý.
Các hãng hàng không cần tổng hợp thông tin khách trên chuyến bay và gửi cảng vụ trước 30 phút khi chuyến bay khởi hành.
Hãng hàng không cần thông báo điều kiện bay khi bán vé trên website đại lý và các yêu cầu của địa phương nơi đến.
Hãng có thể từ chối làm thủ tục hàng không nếu khách hàng không đủ điều kiện bắt buộc.
Danh sách chuyến bay và phân loại nhóm khách hàng được hãng hàng không tổng hợp theo từng địa phương nơi đến.
Chuyển cho cảng vụ hàng không.
Thông tin khách hàng gồm họ tên, chứng minh thư nhân dân hoặc hộ chiếu, điện thoại, địa chỉ nơi đến.
Nêu rõ nơi khách lưu trú và cư trú, các cơ quan cảng vụ có trách nhiệm chủ trì cùng hãng hàng không gửi danh sách.
Và thông tin khách hàng cho các địa phương theo dõi, giám sát tại nơi cư trú.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách khi đi máy bay bắt buộc phải tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc đã khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng tính từ thời điểm về địa phương.
Xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Hành khách phải khai báo y tế, cam kết phòng chống dịch, không được lên máy bay khi có các biểu hiện.
Ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ thể, đau rát họng.
Sau chuyến bay, khi di chuyển về nơi cư trú, khách hàng không được tiếp xúc nơi đông người.
Tự theo dõi sức khỏe và cách ly tại nơi cư trú, lưu trú ít nhất 7 ngày theo quy định của từng địa phương.
Riêng người về từ vùng dịch phải xét nghiệm vào ngày thứ hai kể từ khi về nơi ở.
Từ ngày 10 tháng 10, hãng hàng không bắt đầu khai thác thí điểm 19 chuyến bay nội địa.
Chở khách đến hết ngày 20 tháng 10. Trong đó các chặng hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định.
Đà Nẵng, Huế, Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Quốc, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc.
Gia Lai, Rạch Giá có tần suất một chuyến một ngày.
Đường bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Đắk Lắk, Thanh Hóa, Lâm Đồng.
Cũng khứ hồi mỗi chuyến một ngày. Riêng đường bay Hà Nội - Cần Thơ khai thác linh hoạt theo tình hình dịch COVID-19.